Kể từ khi Tịnh Thất Bồng Lai, còn được gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ, gây sốt trên mạng xã hội.
Cái tên Diễm My cũng thường xuyên được nhắc đến theo.
Xuyên suốt quá trình điều tra truy tố, xét xử vụ án xảy ra tại Tịnh Thất Bồng Lai.
Diễm My trở thành nhân vật mấu chốt, ai cũng mong muốn tìm ra tung tích.
Võ Thị Diễm My, sinh năm 1999, quê ở phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Từng tuyên bố đi tu ở tỉnh thất Bồng Lai vào cuối năm 2019.
Sau đó, cô gái này bắt đầu thay đổi tâm tình, tranh cãi với gia đình rồi mất tích từ năm 2020 cho đến nay, vẫn chưa xuất hiện.
Trong phiên tòa phúc thẩm xét kháng cáo của Lê Tùng Vân và đồng phạm liên quan vụ án hình sự.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân vào hôm 2 và 3 tháng 11 năm 2022.
Lê Tùng Vân từng khai nhận đã trực tiếp làm lễ xuất gia cho Diễm My.
Theo lời bị can này, bấy giờ mình mặc áo vàng, Diễm My quỳ trước bàn thờ thắp hương cho ông.
Cách đây 2 năm, một video ghi lại cảnh Võ Thị Diễm My được thầy ông nội Lê Tùng Vân quy y tại tỉnh thất Bồng Lai đã được chia sẻ trên mạng.
Người xem không khỏi ngỡ ngàng trước các kiến thức Phật giáo hổ lốn chẳng theo sách vở nào của Lê Tùng Vân.
Trong khi đó, Võ Thị Diễm My bấy giờ đã cạo trọc đầu, ngồi cùng một số người phụ nữ mà Lê Tùng Vân phong cho là ni cô, sư cô tại Tịnh Thất Bồng Lai.
Thầy ông nội sau đó thổ lộ muốn đặt tên cho Diễm My cái tên Trần Ngọc Tiên vì cô nàng quá đẹp.
Việc một người xưng là sư thầy lại có những lời nói cảm thán vẻ đẹp của một cô gái đã đủ để người xem thấy có vấn đề.
Trên thực tế, Diễm My đã từng được gia đình đưa về nhà, tìm đủ cách để giữ chân trong vòng 6 tháng.
Nhưng sau đó, cô nàng này đã trốn đi.
Trong lúc mọi người truy tìm Diễm My một cách gắt gao, cô lại lên clip trên mạng.
Tố cáo cha ruột của mình có hành vi không đứng đắn cùng nhiều lời lẽ khó tin khác.
Gia đình Diễm My vì muốn giải cứu con gái mà thậm chí đã đưa người đến Tịnh thất Bồng Lai tìm con.
Một vụ ẩu đả giữa hàng chục người diễn ra ở nơi đây.
Cuối năm 2021, bị can Châu Vĩnh Hòa, 46 tuổi, trú ở thành phố Hồ Chí Minh, bị tuyên án cố ý gây thương tích.
Khi tham gia cuộc ẩu đả với lý do giải cứu Diễm My trước đó. Về phần gia đình Diễm My,
Họ kiên quyết tố cáo nhóm người ở Tịnh Thất Bồng Lai đã có hành vi lạm dụng, xâm hại con gái mình.
Cơ quan chức năng thậm chí còn từng khám xét Tịnh thất Bồng Lai nhiều lần, thế nhưng vẫn không tìm thấy Diễm My.
Đến nay, nhiều thông tin thất thiệt, chưa được kiểm chứng về cô gái này liên tục xuất hiện trên mạng xã hội.
Diễm My đang ở đâu? Cô nàng và Lê Tùng Vân và Tịnh Thất Bồng Lai có mối quan hệ như thế nào?
Vẫn luôn là những bí ẩn chưa có lời giải.
Vụ án loạn luân tại Tỉnh thất Bồng Lai là vụ án đã kéo dài nhiều năm và nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Ban đầu, cơ quan công an đã khởi tố về ba tội là lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, loạn luân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
khởi điểm của sự việc tối hai mươi bốn tháng mười năm hai nghìn mười chín một nhóm người kéo đến nơi ở của bà cao thị cúc

Huyện Đức Hòa để lục soát tìm con gái bà là Võ Thị Diễm My và hai bên xảy ra xô xát.
Vụ việc sau đó đã được cơ quan chức năng theo dõi, vào cuộc điều tra.
Kết quả xác minh ban đầu, năm 2014, bà Cao Thị Cúc, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú xã Long Hữu Đông.
Huyện Cần Đước mua lại nhà đất gần 2 m hai ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Rồi chuyển về đây sinh sống, sau đó sửa chữa lại làm điểm tu tại gia.
Quá trình điều tra, ông Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, hộ khẩu thường trú phường 10, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyển về đây sinh sống cùng nhà với bà Cúc từ năm 2015.
Tuy nhiên, qua xác minh, trước đây, ông Vân tạm trú tại xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh và tự phong là giám đốc trại dưỡng lão và cô nhi Thanh Đức.
Thời gian qua, nơi đây lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi để kêu gọi lòng tốt của mọi người.
Trong và ngoài nước giúp đỡ, trục lợi cá nhân, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Đặc biệt, nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai đã sử dụng nhiều tài khoản cá nhân khác nhau.
Đăng tải nhiều video với nội dung không đúng sự thật về diễn biến vụ việc xảy ra tại đây.
Tháng 1 năm 2020, ông Lê Tùng Vân đổi tên Tịnh Thất Bồng Lai thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Bên cạnh đó, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin tố cáo các hoạt động nhận nuôi trẻ sai quy định.
Lừa đảo và các hoạt động phức tạp của ông Lê Tùng Vân trước đây.
Theo cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An, năm 2000.
Sau khi nhận tin báo tố giác tội phạm của một số tổ chức, cá nhân.
Đơn vị đã tiến hành lấy mẫu giám định ADN đối với ông Lê Tùng Vân và 26 người đang ở nơi tự xưng Tịnh Thất Bồng Lai.
Chứng cứ khoa học về di truyền đã khẳng định ông Lê Tùng Vân loạn luân với con của mình.
Và có con trong số những người được lấy mẫu giám định.
Đến đầu tháng 1 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ông Lê Tùng Vân để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của tổ chức cá nhân.
Và xem xét củng cố để khởi tố về tội loạn luân.
Ngoài ông Vân thì Lê Thanh Hoàn Nguyên, sinh năm 1990, Lê Thanh Nhất Nguyên, sinh năm 1991.
Lê Thanh Trùng Dương, sinh năm 1995, cùng ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Vụ án sau đó được chuyển cho cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An điều tra theo thẩm quyền.
Đến tháng 5 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An có quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam bà Cao Thị Cúc, chủ khu đất, nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Bà Cúc cũng bị khởi tố về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Công an cũng đã thông báo truy tìm đối với Võ Thị Diễm My, sinh năm 1999.
Phục vụ công tác điều tra vụ án.
Cũng trong tháng 5 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Thanh Nhị Nguyên, sinh năm 1998, về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đến tháng 6 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An có kết luận điều tra vụ án lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh Thất Bồng Lai và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An.
Truy tố 6 bị can Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Tùng Dương.
Lê Thanh Nhị Nguyên, Cao Thị Cúc.
Về cùng tội danh nêu trên. Về tội danh này, cơ quan chức năng xác định năm 2015.
Ông Lê Tùng Vân, bà Lê Thu Vân là em gái ông Vân và một số người khác chuyển từ quận.
6, tp hcm về nhà bà Cao Thị Cúc ở huyện Đức Hòa.
Bị can Lê Tùng Vân biến nơi đây thành cơ sở tu tại gia, lấy tên là Tịnh Thất Bồng Lai.
Vì không được công nhận, thế nên ông Vân đổi tên thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Ông Vân đã phân công nhiệm vụ cho các bị can viết kịch bản, tập hát và tạo một số tài khoản mạng xã hội.
Để đăng những sinh hoạt hành động nơi đây. Từ năm 2019 đến.
2021, Lê Tùng Vân, Cao Thị Cúc, Lê Thu Vân cùng Nhất Nguyên, Hoàn Nguyên.
Nhị Nguyên, Trùng Dương đã lợi dụng hình thức tôn giáo, thông tin sai sự thật.
Bịa đặt để đăng tải 5 video clip, một bài viết trên Facebook và YouTube có nội dung xúc phạm Phật giáo.
Xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Nhật Từ, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cả sáu bị can đều mang tình tiết tăng nặng vì phạm tội có tổ chức, phạm tội hai lần trở lên.
Riêng bị can Trùng Dương có tình tiết giảm nhẹ là đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Đến ngày 21 tháng 7 năm 2022, xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa phạt các bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù.
Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương cùng mức án 4 năm tù.
Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù, Cao Thị Cúc 3 năm tù về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Xử phúc thẩm, tòa đã giữ nguyên bản án nêu trên.
Đáng chú ý, cuối tháng 7 năm 2022.
Cơ quan An ninh điều tra tỉnh Long An đã quyết định tạm đình chỉ điều tra hai hành vi loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng hơn 2 tháng sau, đơn vị này đã ra quyết định phục hồi giải quyết tin báo tố giác tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đồng thời ra thông báo tìm những người bị hại trong vụ án xảy ra tại đây.
Riêng tin báo về tội phạm loạn luân, thời điểm đó.
Cơ quan an ninh điều tra vẫn chờ văn bản trả lời của cơ quan chuyên môn để làm căn cứ xem xét giải quyết.
Để có căn cứ giải quyết tố cáo ông Lê Tùng Vân và những cá nhân sinh sống tại hộ Cao Thị Cúc.
Có hành vi giả sư, giả trẻ mồ côi để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các mạnh thường quân.
Ngày 24 tháng 9 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định trưng cầu giám định ADN.
Với 27 người, 17 mẫu người lớn, 10 mẫu trẻ em tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Phân viện Khoa học Hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh đã có kết luận giám định 5342 KLKTHS.
Đến thời điểm đó, công an có đủ căn cứ và đã khởi tố bị can Vân thêm tội loạn luân.
Cũng liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Long An vẫn đang truy tìm ba luật sư Nguyễn Văn Miếng.
Tuổi, Đào Kim Lân 56 tuổi và Đặng Đình Mạnh 55 tuổi.
Cùng ngụ tp hcm để phục vụ công tác giải quyết tin báo tố giác về tội phạm.
Ba người này là luật sư từng bào chữa cho bị cáo Lê Tùng Vân.
Cùng các đồng phạm trong vụ án Tỉnh thất Bồng Lai.
Việc truy tìm này được thực hiện từ giữa năm 2023, thế nhưng đến nay chưa có kết quả.
Ba người này vẫn chưa đến Công an Long An làm việc theo giấy triệu tập và không có lý do vắng mặt.
Theo thông báo của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đơn vị này đã phát hiện và báo tin cho Công an tỉnh Long An về ba người trên có những hành vi phát tán trên không gian mạng.
Qua video clip những hình ảnh, lời nói, bài viết có dấu hiệu tội phạm lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tịnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ, có địa chỉ tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An.
Chủ hội là bà Cao Thị Cúc, còn người điều hành là ông Lê Tùng Vân.
Tịnh thất Bồng Lai được ông Lê Tùng Vân lập vào năm 1990 với tên ban đầu là trại dưỡng lão Cô Nhi Thánh Đức, huyện Bình Chánh. Năm
Năm 2007, chính quyền huyện Bình Chánh, tp Hcm ra quyết định đình chỉ hoạt động với trại Thánh Đức.
Năm 2014, bà Cao Thị Cúc mua một mảnh đất khoảng 2.000 m2 ở huyện Đức Hòa, Long An làm điểm tu tại gia. Năm
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân về sống với bà Cúc, tu sửa nơi đây làm tỉnh thất Bồng Lai.
Đồng thời xưng danh là Hòa thượng Thích Tâm Đức sống cùng các chú tiểu và sư thầy. Năm.
Năm 2017, cư dân mạng xôn xao về việc một loài hoa được cho là hoa ưu đàm mọc ở tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy nhiên đây chỉ là trò câu view.
Cùng năm này, Lê Thanh Hoàn Nguyên và Lê Thanh Nhất Nguyên, giả sư tham gia một chương trình song ca trên đài truyền hình Vĩnh Long.
Tuy nhiên, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An cho rằng không có cơ sở nào tên Tịnh Thất Bồng Lai.
Hai thí sinh sau đó cũng rút khỏi chương trình.
Đến tháng 7 năm 2018, nam chú tiểu tại Tịnh Thất Bồng Lai tham gia game show Thách thức danh hài và đạt giải cao.
Đến năm 2020, ông Lê Tùng Vân cho đổi tên Tịnh Thất Bồng Lai thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Tháng 9 năm nay, Công an tỉnh Long An đã điều tra về Tịnh Thất Bồng Lai và phát hiện 5 chú tiểu mồ côi trong Tịnh Thất Bồng Lai đều có mẹ ở cùng.
Tiếp đó cuối tháng 9, Công an tỉnh Long An phối hợp với Đài truyền hình tỉnh Long An phát phóng sự về tịnh.
chỉ ra việc lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi cờ nhỡ cờ gọi các nhà học tâm và người dân trong ngoài nước để trục lợi cá nhân
cuối tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một bộ nội vụ xác định tỉnh thất bồng lai lợi dụng tôn giáo để trục lợi và có đến sáu trẻ em sống cùng mẹ ruột

Bộ Nội vụ xác định Tịnh Thất Bồng Lai lợi dụng tôn giáo để trục lợi và có đến 6 trẻ em sống cùng mẹ ruột.